Dự án dành cho trẻ em khiếm thị có tên Nghệ thuật vượt qua thị giác đã ra đời từ ý tưởng của một nữ nghệ sĩ đến từ Thụy Điển.
Với mục đích giúp cho các em học sinh khiếm thị có cơ hội tiếp xúc với nghệ thuật cũng như phát triển ý tưởng sáng tạo của bản thân thông qua nghệ thuật, bước đầu đã mang lại những hiệu quả thiết thực.
Bằng kinh nghiệm riêng và tình yêu thương của người thầy đã chuyển đến các em hình ảnh của các sự vật xung quanh, dạy các em cách cảm thụ màu sắc và vẻ đẹp của thiên nhiên qua xúc giác.
Từ đó bằng cảm xúc và cá tính riêng, mỗi em sẽ tạo cho mình một tác phẩm.
Cháu học vẽ từ hồi cháu chưa lên trung tâm. Hồi bé cháu ước là một cô giáo dạy vẽ.
Cháu mang những bức vẽ mà cháu đã vẽ ở lớp thầy Vị đến triển lãm ạ.
Cháu được học hát, học vẽ, lặn gốm, tham gia lớp học của thầy Vĩ cháu rất thích ạ.
Tuy mới chỉ là những nét vẽ đơn sơ, những tác phẩm gốm vẫn chưa mang tính nghệ thuật cao.
Song nó được làm bằng chính tình yêu và niềm đam mê với nghệ thuật của các em khiếm thị.
Chúng tôi cũng mong muốn là tiếp tục tổ chức các cái buổi triển lãm khác để mọi người thấy nhiều hơn cái khả năng của các em cũng như là cái khát vọng, cái mơ ước của các em học sinh.
Việc đưa trẻ khiếm thị đến với hội họa, nặn gốm dường như là một liệu pháp tâm lý giúp các em lấy lại thăng bằng trong các giác quan còn lại.
Đồng thời cũng là một cầu nối thế giới nội tâm và thế giới bên ngoài mà các em nào cũng muốn để giải bày những tình cảm qua những bức tranh này.